Thưa quý vị, từ chiều qua cho đến sáng ngày hôm nay, tỉnh Lâm Đồng có mưa to và rất to.
Nguy cơ lở đất, lũ cuốn và ngập lụt cục bộ một số nơi có thể xảy ra.
Lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đang trong tình trạng sẵn sàng ứng phó.
Lượng mưa tăng dần từ chiều ngày hôm qua, nhiều khu vực tỉnh Lâm Đồng đã ghi nhận lượng mưa lớn.
Nước chảy không kịp gây lũ cuốn và ngập cục bộ.
Nhiều điểm lở đất tiếp tục đe dọa ách tắc giao thông và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã chủ động ứng phó nguy cơ xảy ra lũ quét, ngập lụt, sạt lở đất.
Để bảo vệ an toàn tính mạng cũng như hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về hoa màu tài sản.
Bám sát phương châm 4 tại chỗ 3 sẵn sàng, chủ động tổ chức tốt công tác cứu nạn cứu hộ.
Triển khai nhanh các tình huống như cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Canh gác hướng dẫn người và phương tiện qua lại tại các khu vực nguy hiểm.
Nhất là ở các tuyến đường đèo, các trục giao thông chính và những vị trí địa phương đã dự đoán có sự cố.